Mặt bằng lãi suất trong năm 2016 đã giảm. Đây có thể coi là một trong những nỗ lực tiêu biểu của hệ thống ngân hàng trong năm qua.
Nhưng nhiệm vụ được chính phủ giao cho Ngân hàng Nhà nước trong năm 2017 là tiếp tục phấn đấu để giảm thêm lãi suất cho vay.
Điều hành chính sách tiền tệ linh hoạt, tái cơ cấu hệ thống ngân hàng và xử lý nợ xấu phải có bước tiến triển rõ rệt.
Bởi vậy dù muốn hay không thì đây cũng là những áp lực để hệ thống ngân hàng phải hóa giải trong năm 2017 này.
Mặt bằng lãi suất cho vay trong năm 2017 của ngân hàng này có thể sẽ giảm thêm.
Đây là nhận định hoàn toàn có cơ sở bởi nợ xấu tại tổ chức tín dụng này đã được xử lý gọn ghẽ. Với những diễn biến kinh tế vĩ mô và áp lực lạm phát thì việc ổn định mặt bằng lãi suất của năm 2017 là một nỗ lực rất lớn của hệ thống ngân hàng. Tại Vietcombank thì do đã kiểm soát và xử lý được nợ xấu nên có dư địa để ổn định mặt bằng lãi suất như hiện nay và thậm chí.
Một trong những yếu tố để giảm lãi suất cho vay đó là giảm lãi suất đầu vào.
Bên cạnh nguồn vốn huy động từ dân cư và các tổ chức, nhiều ngân hàng ở Việt Nam nhận được chương trình tài trợ vốn của các tổ chức quốc tế.
Ví dụ như tài trợ thương mại cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trade Finance Program has provided a 20 million. Từ năm 2009 cho tới nay, chúng tôi đã phối hợp với 11 ngân hàng Việt Nam.
Thực hiện 5.262 giao dịch, hỗ trợ hoạt động thương mại trị giá 7,8 tỷ đô la Mỹ ở Việt Nam, chủ yếu cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Gần đây nhất, ADB có chương trình hỗ trợ thương mại cho ngân hàng SHB 20 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ các nhà xuất khẩu và nhập khẩu của Việt Nam.
To their trade activities in the country. Để tài trợ các giao dịch thương mại trước và sau khi giao hàng.
Vừa phải giảm được lãi suất, vừa phải kiềm chế lạm phát, đồng thời giữ ổn định kinh tế vĩ mô và thực hiện tái cơ cấu hệ thống.
Xử lý nợ xấu triệt để, năm 2017 được coi là một năm nhiều biến động đối với hệ thống ngân hàng.
Ngay từ đầu năm, người đứng đầu Ngân hàng Nhà nước đã ban hành liên tiếp 3 chỉ thị yêu cầu cụ thể các nhiệm vụ quan trọng cho cả hệ thống.

xử lý nợ xấu triệt đề năm hai nghìn mười bảy được coi là một năm nhiều biến động đối với hệ thống
xử lý nợ xấu triệt đề năm hai nghìn mười bảy được coi là một năm nhiều biến động đối với hệ thống